Sau hơn 4 ngày xét xử, cũng vào chiều ngày hôm qua, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa xét xử vụ án sai phạm trong quản lý sử dụng đất đai tại Bình Dương đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Bản luận tội nêu rõ những hành vi vi phạm của các bị cáo nguyên là lãnh đạo tỉnh Bình Dương và bị cáo Nguyễn Văn Minh đã gây hậu quả thất thoát đặc biệt lớn, gây bức xúc trong dư luận.
Cựu Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Bình Dương Trần Văn Nam và cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương Trần Thanh Liêm cũng bị đề nghị mức án từ 9 đến 10 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Nguyễn Văn Minh, cựu chủ tịch hội đồng thành viên Tổng công ty Bình Dương bị đề nghị từ 14 đến 15 năm tù cùng về tội danh trên và từ 15 đến 16 năm tù về tội tham ô tài sản.
Tổng hình phạt chung đối với bị cáo Minh là từ 29 đến 30 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án phạt từ 3 năm đến 26 năm tù về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.